Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Với sự đồng hành của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thưa quý vị và các bạn, ung thư gan là một trong những bệnh lý ác tính với số ca mắc cũng như tử vong cao hàng đầu tại Việt Nam.
Bệnh đang có xu hướng ngày càng trẻ hóa, đe dọa tính mạng của hàng triệu người nếu không được phát hiện sớm và có phác đồ điều trị phù hợp.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể hơn về các phương pháp điều trị ung thư gan.
Ở giai đoạn sớm và giai đoạn tiến triển cũng như cách phòng ngừa ung thư gan hiệu quả.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Thưa bác sĩ, hiện nay thì chúng ta có những cái phương pháp hiện đại như thế nào để có thể điều trị hiệu quả đối với bệnh ung thư gan ạ? Điều trị ung thư gan là một cái điều trị đa mô thức, có nghĩa là kết hợp của rất nhiều chuyên khoa, từ nội khoa tiêu hóa cho đến ngoại khoa phẫu thuật.